Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Và không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức đầu tiên.
Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện 30 F0 đi trên đường nhờ quét mã QR. Xuất hiện ổ dịch mới chưa rõ nguồn lây, thành phố Vũng Tàu xét nghiệm 3.
cảm ơn quý vị đã theo dõi
Cộng đồng ở thành phố Vinh, phát hiện 83 ca nhiễm SARS-CoV-2. Sáng ngày 1 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 30 ca mắc mới, trong đó Thanh Xuân 23 ca. Thống kê từ 18 giờ ngày 31 tháng 8 đến 6 giờ ngày 1 tháng 9, Hà Nội ghi nhận thêm 30 ca bệnh mới đều đã được cách ly, 8 ca tại khu cách ly và 22 ca tại khu phong tỏa. Các ca bệnh mới đều ở chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng, phân bố ở 4 quận huyện: Thanh Xuân 23 ca, Đống Đa 3 ca, Hà Đông 2 ca, Đan Phượng 2 ca. Tại phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân có 23 ca bệnh, trong đó có 3 ca bệnh được cách ly điều trị tại bệnh viện Than khoáng sản, số còn lại được cách ly trong khu phong tỏa.
Có 19 ca bệnh đã được xét nghiệm hai lần âm tính, đến ngày 30 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm lần 3, có một số trường hợp xuất hiện triệu chứng đều có kết quả dương tính.
Ba ca bệnh được xét nghiệm lần một âm tính, 2 ca đã cách ly tập trung, 1 ca tại khu phong tỏa.
Ngày 29 30 tháng 8 xuất hiện triệu chứng của bệnh, được lấy mẫu xét nghiệm lần hai, kết quả dương tính.
Đặc biệt có trường hợp sống trong khu vực phong tỏa đã được xét nghiệm lần ba âm tính, đến lần xét nghiệm thứ tư thì cho kết quả dương tính.
Đó là bệnh nhân nữ sinh năm một nghìn chín trăm.
Ngày 30 tháng 8 xuất hiện triệu chứng của bệnh, được lấy mẫu xét nghiệm lần thứ tư, kết quả dương tính.
Phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông có 2 ca bệnh ở 607 ct 8 b, đều là các trường hợp F1 của NTTL đã cách ly tại nhà.
Ngày 30 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
phường yên nghĩa quận hà đông có hai ca bệnh ở sáu trăm linh bảy ct tám b đều là các trường hợp f một của nttl đã cách ly tại nhà
Ngày 30 tháng 8 xuất hiện sốt, ho, được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính.
Phường Văn Miếu, quận Đống Đa ghi nhận 3 ca bệnh cùng ở địa chỉ P101, 16B Ngô Tất Tố, là những người sống trong khu vực phong tỏa.
Từ ngày 21 tháng 8, đã được xét nghiệm lần một âm tính.
Ngày 30 tháng 8, được lấy mẫu xét nghiệm tiếp, kết quả dương tính.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 3.298 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 547 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 1 751 ca.
Công an tp hcm phát hiện 30 f đi trên đường nhờ quét mã QR.
Chiều 31 tháng 8, Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Tình hình giao thông những ngày gần đây tương đối ổn định, mật độ không có sự tăng giảm đột biến.
Cũng như hiện tượng ủn tắc ở các chốt kiểm soát.
Về việc yêu cầu người dân khai báo mã QR khi qua các chốt do thành phố kiểm soát, ông Hà nhấn mạnh.
Đây là yêu cầu của Công an tp hcm triển khai những ngày gần đây.
Nhờ quét mã QR, công an phát hiện 30 trường hợp F di chuyển trên đường qua các chốt chặn.
Công an phát hiện hai vụ làm giả giấy đi đường của lực lượng công an tại quận 10 và 12.
Công an thành phố đang điều tra và xử lý theo quy định.
Công an tp hcm hiện phối hợp với Sở Y tế và cơ quan nghiệp vụ của công an.
Cập nhật được f vào cơ sở dữ liệu quốc gia.
F di chuyển thì công an sẽ phát hiện, ngăn chặn, xử lý để tránh lây nhiễm trong cộng đồng.
Về vấn đề cán bộ công an cầm điện thoại quét mã QR có an toàn hay không, ông Hà cho biết.
Lực lượng công an đa số đã tiêm hai mũi vaccine và định kỳ hàng tuần đều xét nghiệm âm tính mới được hoạt động.
Nguy cơ từ lực lượng công an lây sang bộ phận khác cũng ít.
Nhưng việc cán bộ chiến sĩ cầm điện thoại quét cũng chứa đựng nguy cơ.
Và công an sẽ lưu ý cán bộ chiến sĩ, ông Hà cho biết.
Từ 23 tháng 8 đến hết mùng 6 tháng 9.
Hồ Chí Minh thực hiện tăng cường các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 11.
Phương châm là xây dựng mỗi phường, xã, thị trấn, cơ quan, nhà máy, xí nghiệp là một pháo đài chống dịch.
Mỗi người dân là một chiến sĩ.
Tp hcm tiếp tục kiểm soát việc di chuyển của người dân.
Khung giờ, đối tượng được di chuyển.
Người dân ai ở đâu ở đó.
Tổ công tác đặc biệt tại từng địa phương đi chợ hộ cho tất cả người dân.
Từ 30 tháng 8, shipper được hoạt động trở lại trên toàn thành phố.
Chỉ được di chuyển nội quận và phải xét nghiệm một ngày một lần với vùng đỏ.
Hoặc 2 ngày một lần với các vùng còn lại.
Xuất hiện ổ dịch mới chưa rõ nguồn lây, thành phố Vũng Tàu xét nghiệm 3.000 dân.
Chiều nay 31 tháng 8, bà Giang Phương Thảo.
Chủ tịch ubnd phường Thắng Nhất, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Phường đang khẩn trương phối hợp với ngành y tế thành phố tổ chức xét nghiệm cho hàng nghìn người dân.
dọc tuyến đường Tiền Cảng liên quan đến ổ dịch mới trên địa bàn.
Dự kiến bắt đầu từ 15 h 30 chiều nay, khoảng 3.000 người dân sống dọc tuyến đường Tiền Cảng.
Ở khu phố 11 và khu phố 5 sẽ được làm xét nghiệm nhanh và lấy mẫu gộp để tìm f.
Liên quan đến ổ dịch mới, bà Thảo cho biết.
Trước đó vào sáng 30 tháng 8, tại phường Thắng Nhất có hai trường hợp là tài xế và phụ xe.
Cùng chú tại đường Nguyễn Hữu Cảnh, cùng một trường hợp là công nhân đi test nhanh.
Tại các phòng khám trên địa bàn cho kết quả dương tính ncov.
Trong đêm qua đến dạng sáng nay 31 tháng 8, ngành y tế thành phố Vũng Tàu đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Bằng phương pháp RT-PCR và test nhanh COVID-19 cho 600 người dân liên quan trên đường Tiền Cảng.
Thì phát hiện thêm 25 người dương tính với ncov.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã đưa 28 trường hợp này vào khu cách ly y tế tập trung.
Để chờ kết quả xét nghiệm RT-PCR, đồng thời tổ chức phong tỏa khu vực vừa ghi nhận các ca nhiễm.
Khẩn trương tiến hành truy vết các trường hợp F1, F2 liên quan.
Lấy mẫu xét nghiệm cộng đồng ở thành phố Vinh, phát hiện 83 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Ngày 31 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Nghệ An cho biết.
Tính đến thời điểm hiện tại, tỉnh Nghệ An có 1.439 bệnh nhân COVID-19.
Trong đó thành phố Vinh có 481 ca, nguồn lây chủ yếu từ chợ đầu mối Vinh và chợ Quang Trung.
Trước diễn biến F xuất hiện nhiều trong cộng đồng, thành phố Vinh đã tổ chức lấy mẫu.
Hai đợt test nhanh, phát hiện 83 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 16 trẻ em.
Các địa phương được đánh giá là có nguy cơ cao lây lan dịch bệnh.
Gồm phường Vinh Tân, phường Hồng Sơn và xã Nghi Phú.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Đình Chỉnh, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An cho rằng.
Qua hai đợt xét nghiệm diện rộng đã quét được một lượng lớn f.
Tuy vậy, hiện nay tình hình dịch ở thành phố Vinh đã diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn nguy cơ cao bùng phát dịch. Trước đó, do diễn biến dịch bệnh phức tạp.
Ngày 17 tháng 8, thành phố Vinh thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Ngày 23 tháng 8, tất cả người dân thành phố Vinh được yêu cầu ai ở đâu ở yên đó.
Vào tối 29 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Nghệ An có công văn đồng ý.
Với việc gia hạn thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, nâng một mức tại địa bàn.
Thành phố Vinh thêm 3 ngày, từ giờ ngày 30 tháng 8 đến giờ ngày 2 tháng 9.
Đà Nẵng sử dụng flycam tuần tra khắp các ngõ hẻm.
Ngày 31 tháng 8, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng tiếp tục sử dụng flycam thử nghiệm tuần tra.
Giám sát các ngõ, hẻm trên địa bàn quận, ghi nhận việc chấp hành phòng chống dịch của người dân.
Trong buổi sáng, 15 flycam được chia ra khắp 13 phường trên địa bàn quận Hải Châu.
Tập trung ghi hình các ngõ hẻm. Toàn bộ flycam được nhóm phát triển Đà Nẵng.
Cùng một số tình nguyện viên hỗ trợ hoàn toàn miễn phí. Mỗi flycam có thể bay được khoảng 25 phút.
Kèm theo khoảng 8 pin để thay đổi bay trong nhiều giờ.
Anh Trần Hữu Đức Nhật, trưởng nhóm phát triển Đà Nẵng cho biết, Flycam được bay tầm thấp.
Thuận lợi cho việc quan sát các ngõ, hẻm nhỏ. Thiết bị này cũng phát ra âm thanh để người dân.
Được biết, hệ thống cũng được cài đặt truyền ngay hình ảnh người dân vi phạm về Ủy ban nhân dân quận.
Để xử lý tức thời. Qua những lần bay thử nghiệm để giám sát này, người dân biết được và thận trọng hơn.
Sau khi có giấy phép chính thức, quận sẽ làm tốt hơn nữa để người dân chấp hành nghiêm việc ở nhà.
Các flycam cũng sẽ được lắp thêm loa để phát cảnh báo nếu phát hiện người vi phạm.
Ông Hùng nói và cho biết, việc sử dụng máy bay không người lái phục vụ chống dịch đã được các.
Nước trên thế giới áp dụng như Tây Ban Nha, Trung Quốc, Ấn Độ.
F ở tp hcm khỏi covid mười chín xin vào bệnh viện chống dịch.
Ngày 28 tháng 7, Trần Thế Biên sống tại tp hcm nhận kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Với những triệu chứng sốt, tiêu chảy, mất vị giác và mệt mỏi. Giữa tình hình dịch bùng phát.
Mạnh tại thành phố, xung quanh nhà đã xuất hiện nhiều F, dù cố gắng cẩn trọng.
Song cả gia đình đều xác định tinh thần có thể nhiễm bất cứ lúc nào nếu không quá hốt hoảng.
Thế Biên được đưa tới khu cách ly tập trung dành cho F0. Sau một tuần.
Sức khỏe anh chuyển biến tích cực, có vị giác trở lại.
Ngày thứ 8, có kết quả test nhanh, lẫn xét nghiệm PCR đều âm tính, anh được về nhà.
Hoàn thành thời gian tự cách ly ở nhà thêm 14 ngày, công việc kinh doanh cũng đã tạm ngừng.
Vì dịch, mình xung phong làm tình nguyện viên lên tuyến đầu, đóng góp công sức cho cuộc chiến.
Chống Covid-19, anh chia sẻ với phóng viên. Hiện Thế Biên đang làm tình nguyện viên hỗ trợ.
Nhập liệu tại Bệnh viện Giã chiến đa tầng điều trị bệnh nhân COVID-19 quận Tân Bình.
đường Hoàng Văn Thụ. Mỗi ngày, bệnh viện tiếp nhận hàng trăm bệnh nhân.
Từ những người trẻ có biểu hiện nhẹ đến các ca nặng phải thở oxy, can thiệp ECMO.
Ca mắc COVID-19 vượt 23.000, Đồng Nai chống dịch ở doanh nghiệp ba tại chỗ thế nào?
Ngày 31 tháng 8, tỉnh Đồng Nai ghi nhận 660 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca dương tính toàn tỉnh lên 23.839 ca, số ca mắc sàng lọc cộng đồng tiếp tục giảm.
Trong ngày ghi nhận một ca bệnh qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng tại phường An Bình.
Thành phố Biên Hòa. Theo Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Tiến độ thực hiện lấy mẫu xét nghiệm diện rộng trong ngày tính đến 23 h ngày 29 tháng 8.
Các huyện, thành phố đã triển khai xét nghiệm đợt 3 bằng phương pháp PCR mẫu cộp 5. Lũy kế có.
537 trên 1 323 697 trường hợp test nhanh dương tính, 25 trên 161 434 mẫu xét nghiệm PCR gộp dương tính.
Trong ngày đã ghi nhận 12 ca f trong 4 doanh nghiệp 3 tại chỗ, trong đó có 2 doanh nghiệp có F1 chuyển thành F.
Hai doanh nghiệp tại khu công nghiệp Biên Hòa 1 xuất hiện F nghi do lây nhiễm từ tài xế bên ngoài vào nhà máy nhận hàng.
Để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trong các doanh nghiệp ba tại chỗ.
Ngày 30 tháng 8, Ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai đã có văn bản gửi các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Về việc ký cam kết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín tại doanh nghiệp.
Trong đó, các doanh nghiệp sẽ thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh, xây dựng kế hoạch phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và các biện pháp xử trí khi có các trường hợp nghi ngờ nhiễm bệnh.
Cập nhật ca mắc covid mười chín mới nhất sáng 1 tháng 9.
Công an tp hcm phát hiện 30 f đi trên đường nhờ quét mã QR.
Xuất hiện ổ dịch mới chưa rõ nguồn lây.
Thành phố Vũng Tàu xét nghiệm 3 dân.
F ở tp hcm khỏi covid mười chín xin vào bệnh viện chống dịch.
Lấy mẫu xét nghiệm cộng đồng ở thành phố Vinh, phát hiện 83 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo.